Người vợ chưa hôn thú ôm toàn bộ tiền tiết kiệm, bỏ theo người đàn ông khác, để lại cho Lầu Bá Lì hai đứa con đỏ hòn.
Khi cô gái khác đến với Lì thì người đàn ông này lại không có tiền để làm lễ cưới.
Phiên tòa xét xử Lầu Bá Lì, 30 tuổi, quê xã Nậm Cắn, Kỳ Sơn, Nghệ An, ngày 25 tháng 3 diễn ra chóng vánh vì hành vi phạm tội của bị cáo khá giản đơn.
Lầu Bá Lì bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố ra trước tòa để xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngoài các thành viên hội đồng xét xử sơ thẩm, các cảnh sát dẫn giải và bị cáo không có ai khác. Bố mẹ Lì hiện đang định cư ở Lào, không sang dự phiên tòa.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Lì cũng không có mặt, chỉ gửi tới một bản bào chữa ngắn gọn với những quan điểm chung chung.
Con đường dẫn tới hành vi phạm tội của khung hình phạt lên tới tử hình của người đàn.
Ông dân tộc Mông này khiến nhiều người không khỏi ngậm ngùi.
Lầu Bá Lì theo bố mẹ sang Lào từ nhỏ nên không còn nói được tiếng Việt một cách lưu loát.
Ngoài 20 tuổi, Lý đi xe máy xúc thuê, quen biết với và Y Sùa.
Hai đứa ưng nhau khi về ở với nhau thôi, chưa cưới xin gì cả.
Cô ấy sinh hai đứa con trai, một đứa sinh năm 2018, một đứa sinh năm 2020, Lầu Bá Lì kể.
Y Sùa ở nhà nuôi con, Lì vẫn rong ruổi với máy xúc, kiếm tiền, lo cho gia đình.
Và làm lễ cưới.
Bởi theo phong tục của đồng bào Mông, chưa làm lễ cưới chưa tính là vợ chồng.
Khi kiếm được một khoản tiền, Ly đã nghĩ tới một đám cưới thật to với người phụ nữ đã sinh cho mình hai đứa con.
Nhưng sự đời lại không như chàng trai người Mông này suy tính.
Y Sùa ôm toàn bộ số tiền tích góp của Lì bỏ trốn với người yêu, để lại đứa con đầu hơn 2 tuổi và đứa bé mới được 4 tháng.
Ly kể, tiêu hết tiền cô ấy xin quay về nhưng tôi không chấp nhận.
Hai đứa nhỏ may có ông bà nội chăm sóc.
Rồi Lý quen với Y Mua mới tròn 18 tuổi.
Tuy trẻ tuổi nhưng Y Mua luôn tỏ ra là người biết cách sống.
Hứa cùng Lì chăm sóc nuôi dạy hai con.
Lì cũng muốn danh chính ngôn thuận cưới mua về làm vợ, nhất là khi cô gái thông báo có bầu.
Muốn làm lễ cưới thì phải có tiền, bởi vậy khi và Bôn Ma, người Lào khoảng 30 tuổi, rủ đi buôn ma túy bán sang Việt Nam, Ly nhận lời.
Vì Ly không có vốn để góp mua hàng nên sẽ cùng với Bôn Ma đi giao hàng và phiên dịch.
Đổi lại, Bôn Ma trả cho Lì 2.000 đô la.
Ngày 23 tháng 6 năm 2023, Lì điều khiển xe máy chở Bôn Ma đi nhận ba lô chứa ma túy từ ba người đàn ông Lào tại khu vực rừng thuộc xã Thanh Thủy, Thanh Chương, Hà Nội.
Sau khi nhận hàng, Lì và Bôn Ma đi sâu vào trong nội địa Việt Nam.
Ngày hôm sau, cả hai đến xóm Thanh Tiến, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương.
Bôn Ma nói lì trông chừng ma túy, còn mình đi gặp người mua để lấy tiền.
Khi Bôn Ma rời đi, Lì bị lực lượng công an phát hiện, bắt giữ.
Cùng tăng vật là 2,2 kg hồng phiến.
Tại phiên tòa, Lầu Bá Lì thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Người đàn ông này cho biết đồng ý đi buôn ma túy cùng Bôn Ma để kiếm tiền cưới vợ.
Ly tâm sự, khi biết người yêu có bầu rất mừng, mong muốn làm lễ cưới càng sớm càng tốt.
Lì cũng nuôi được 7 con trâu bò nhưng bán con nào cũng tiếc.
Vì nghĩ để trâu bò đẻ con, gây thêm đàn, lấy kế sinh nhai để nuôi ba con nhỏ.
Bán châu bò để cưới vợ hay đi buôn ma túy.
Cưới vợ, cái nào lợi hơn? Tôi hỏi.
Người đàn ông dân tộc Mông thật thà đáp.
Lúc đó em có nghĩ được thế đâu, giờ biết thì đã muộn rồi.
Khi Lầu Bá Lì bị bắt giữ, cô người yêu quyết định sang Thái Lan làm việc.
Cùng với cái thai đang lớn dần trong bụng.
Trong vụ án này, Lầu Bá Lì đóng vai trò đồng phạm giúp sức, hành vi phạm tội giản đơn.
Bị cáo là người dân tộc thiểu số, nhận thức pháp luật hạn chế.
Quá trình điều tra xét xử tỏ ra thành khẩn ăn năn hối cải.
Đây là tình tiết giảm nhẹ hình phạt theo quy định của pháp luật.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm tuyên phạt Lầu Bá Lì tù chung thân.
Tôi nghe nói cô ấy sinh con gái rồi, cô ấy hứa sẽ trở về thay tôi chăm sóc các con.
Tôi nhớ các con lắm. Tôi phải cố gắng cải tạo để con được về với các con.
Đến khi tôi ra tù chắc các con trai cũng đã lấy vợ rồi, Lì tâm sự.
Bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Chiều 25 tháng 3 năm 2024, nguồn tin từ Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Lực lượng công an vừa triệt phá thành công một đường dây tàng trữ, mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Có yếu tố xuyên quốc gia giữa Việt Nam và Lào, bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 5 kg ma túy đá.
Qua thời gian theo dõi, sáng ngày 15 tháng 3 năm 2024, lực lượng ban chuyên án đã bắt quả tang đối tượng.
Sa Văn Tiến, 29 tuổi, ngụ tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Khi đối tượng vừa mang theo 1 kg ma túy đá xuống xe khách tại bến xe Bắc Phan Thiết để đưa đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh, đối tượng Tiến khai nhận số ma túy trên là của Trịnh Minh Sản, 51 tuổi.
Và Đào Thị Ánh vợ Sản, 49 tuổi, ngụ tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Đã thuê y vận chuyển đến thành phố Phan Thiết để tiêu thụ.
Cứ vận chuyển thành công 1 kg ma túy đá thì đối tượng được trả công 10 triệu đồng.
Ngay lập tức, ban chuyên án đã cử ngay một tổ công tác phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của đối tượng Trịnh Minh Sản và Đào Thị Ánh tại thôn Ngọc Hải, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi.
Qua đó đã thu giữ thêm 1 kg ma túy đá được cất giấu tinh vi trong đống vỏ cà phê phía sau nhà.
Sau khi xác định đối tượng Trịnh Minh Sản đang có mặt tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Để tránh bị động, ban chuyên án đã nhanh chóng cử một tổ công tác khác.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ninh mật phục và bắt quả tang Trịnh Minh Sản cùng với đối tượng Đinh Thị Hà, 46 tuổi.
Ngụ thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là đối tượng vừa là người tình vừa là một mắt xích quan trọng của Sản.
Để Sản đưa ma túy ra Quảng Ninh tìm đối tượng tiêu thụ và tạo đường dây mua bán ma túy.
Và Thao Minh Xá, 47 tuổi, ngụ tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Khi các đối tượng này đang mang theo 2 kg ma túy giao cho khách.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng Xá khai nhận tại nhà của Y tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Đang có cất giấu 1 kg ma túy đá.
Ngay lúc này, tổ công tác tại Quảng Ninh đã thông báo cho tổ công tác tại tỉnh Kon Tum.
Để tổ chức khám xét nơi ở của đối tượng Xá và thu giữ được số ma túy trên.
Tổng số ma túy mà ban chuyên án thu giữ được gồm 5 kg ma túy đá và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết số ma túy trên là của đối tượng Trịnh Minh Sản.
Sau khi mua ma túy tại Lào đưa về nhà ở tại Con Tum cất giấu.
Vợ chồng đối tượng Sản và Ánh đã móc nối với các đối tượng tại địa phương làm chân rết.
Để vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tạm giữ Sa Văn Tiến và Đào Thị Ánh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tạm giữ Trịnh Minh Sản, Đinh Thị Hà, Thao Minh Xá để điều tra.
Đồng thời hai cơ quan cảnh sát điều tra hai tỉnh Bình Thuận và Quảng Ninh.
Tiếp tục phối hợp điều tra làm rõ các hành vi liên quan đến toàn bộ đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Để đấu tranh bóc gỡ thành công toàn bộ đường dây tội phạm về ma túy liên tỉnh có yếu tố xuyên quốc gia này.
Công an tỉnh Bình Thuận đã huy động 100% quân số đơn vị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tập trung nguồn lực và khẩn trương tranh thủ mọi thời gian để phối hợp chặt chẽ với đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh.
Tổ chức xác minh, theo bám đến tận hang ổ của từng đối tượng trong đường dây.
Ngoài ra, nhờ có sự hỗ trợ tích cực của Công an tỉnh Kon Tum và Công an tỉnh Quảng Ninh trong công tác phối hợp điều tra.
Khám xét, truy tìm, các đối tượng đã bị bắt giữ, thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan.
Đảm bảo cho công tác điều tra truy tố, xét xử, đưa các đối tượng xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương